Ủy ban nhân dân thị xã Phước Long phối hợp với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp tỉnh Bình Phước.
Cùng các cơ quan chức năng liên quan đã tiến hành tiêu hủy ổ dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn phường Long Phước.
Cùng ngày, thì Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cũng đã ghi nhận một trường hợp bùng phát trên địa bàn huyện Phú Riềng.
Ngày 20 tháng 5, gia đình bà Trần Thị Thu Hà ở khu phố 4, phường Long Phước, thị xã Phước Long.
Phát hiện một trong hai con lợn rừng lai đang được gia đình nuôi bỏ ăn và chết.
Lực lượng thú y địa phương đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm khi có kết quả dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Lập tức tiến hành các biện pháp tiêu hủy sát trùng chuồng trại. Chỉ có bỏ ăn thôi chứ còn nó cũng không có đi cầu tiêu chảy hay là gì hết, mà chỉ có bỏ ăn không à. Vậy rồi.
Cái là nó yếu yếu dần, nó đứng dậy không nổi nữa. Cái trưa hôm đó là anh thú y của phường xuống là nó dậy dậy nó chết. Cũng trong ngày 20 tháng 5, hộ ông Trần Văn Tuấn ở xã Long Hà, huyện Phú Riềng.
Phát hiện đàn lợn 13 con thì có 6 con bị chết nên gia đình đã báo cho thú y địa phương.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm cũng cho kết quả dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Nghĩ là bỏ ăn đơn giản thôi, đâu có nghĩ là mình lấy mua cái xương cá sợ nó mắc xương á.
Thì cũng nghĩ là đơn giản thì nó không chịu được, nó mấy kia ép thì nó không ăn được thì nó chết thôi.
Đến ngày hôm sau thì lại thêm hai ba con nữa nó vô tình trạng yếu vậy đó.
Nó cũng bỏ ăn được một hai bữa là chết.
Như vậy, với việc xuất hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại huyện Phú Riềng và thị xã Phước Long.
Tính đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã có 4 đơn vị cấp huyện phát hiện có dịch tả lợn châu Phi.
Với 14 ổ dịch và hàng trăm con lợn bị mắc bệnh.
Hiện Chi cục Thú y vùng 6 Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Cùng các địa phương vẫn đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ để giám sát.
Theo dõi diễn biến dịch bệnh, đồng thời thực hiện các bước nhằm khống chế.
Để dịch không lan rộng qua các địa phương khác.